Bệnh viện Quân Y 175 cho biết đã phối hợp với tổ cấp cứu hàng không của bệnh viện.
Cấp cứu thành công một bệnh nhân từ quần đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa về thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân nam 42 tuổi, nhân viên cảng vụ đảo Đá Tây, bị viêm túi mật cấp do sỏi.
Do bệnh trở nặng, bệnh nhân được chỉ định chuyển gấp về đất liền để phẫu thuật sỏi mật.
Vào tối ngày 10 tháng 12, trực thăng và tổ cấp cứu hàng không của Bệnh viện Quân y 175 đã bay ra Trường Sa tiếp nhận người bệnh.
Ngay sau đó, bệnh nhân đã được mổ cấp cứu an toàn.
Hiện đang được chăm sóc tích cực tại bệnh viện.